Vâng thưa quý vị, những hình ảnh vừa rồi có lẽ là nỗi ám ảnh của nhiều người trong một tuần trở lại đây.
Đó là hình ảnh của vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng ở Hòa Bình.
Vụ việc mà quý vị vừa nhìn thấy lại một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo.
Về vấn nạn xe quá khổ quá tải đang lộng hành khắp các ngả đường tại Việt Nam.
Trong tiêu điểm thời sự ngày hôm nay, chúng ta hãy cùng thử tìm hiểu nguyên nhân.
Tại sao tình trạng xe quá khổ quá tải vẫn liên tục tồn tại như vậy trong nhiều năm qua?
Khoảng 15 h 45 phút ngày 4 tháng 6, tại km 472 960 đường Hồ Chí Minh.
Thuộc địa phận xã Bảo Hiệu, huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng giữa ô tô tải biển kiểm soát 29H.
Chở đất. Sau khi va chạm với máy xúc đã lật ngang đè lên ô tô con mang biển kiểm soát 36A.
Vụ tai nạn khiến ba người trên ô tô con tử vong tại chỗ.
một người bị thử tải
Được đưa đi cấp cứu.
theo giấy chứng nhận đăng kiểm xe tải biển kiểm soát hai mươi chín h bảy mươi bảy nghìn mười sáu
được chuyên trở mười ba một tấn
lòng thùng xe tải được đưa đi cấp cứu
Lòng thùng xe có chiều dài 6,5 m, rộng 2,3 m, cao 0,72 m.
Trong khi đó, khi đo thực tế tại hiện trường sau tai nạn.
Lòng thùng xe có chiều dài 6,78 m, rộng 2,31 m và cao 1,85 m.
Như vậy, thùng xe thực tế dài hơn 28 cm và cao hơn 1,13 m.
Chiều cao cơi nới gấp 2 lần so với giấy chứng nhận đăng kiểm.
Từ hình ảnh chụp tại thời điểm đăng kiểm.

Phương tiện này đã bị nối thêm chiều dài và chiều cao so với ban đầu.
Để tăng khối lượng chuyên trở.
Đây được cho là một trong những nguyên nhân khiến vụ tai nạn trở nên nghiêm trọng.
Vào kiểm định là phải đảm bảo an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Đối với cả cái phương tiện đó.
Và khi đơn vị đăng kiểm cấp thì cũng phải đảm bảo như vậy.
Chính vì vậy khi mà chạy ngoài đường có những cái sự sai khác về.
Về mặt kỹ thuật của phương tiện.
Thì cũng sẽ ảnh hưởng rất là lớn đến cái an toàn của phương tiện đó chạy ngoài đường.
Theo các chuyên gia, xe chở quá tải trọng tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Đặc biệt trong đó là các nguy cơ về cân bằng xe, mất an toàn về phanh, lốp và hệ thống đánh lái.
Khi mà các phương tiện vận tải, đặc biệt là các xe tải có tải trọng lớn.
Thực hiện cái việc cơi nới thành xe, thùng xe.
Thì nó tiềm ẩn rất là nhiều rủi ro.
Trong đó cái lớn nhất nó là thay đổi cái vị trí trọng tâm của xe.
Trọng tâm của xe nó sẽ trở nên cao hơn.
Cao hơn thì khi mà di chuyển với tốc độ cao và chuyển hướng.
Thì xe dễ bị lật hơn rất nhiều.
Khối lượng xe lớn hơn thì cái quán tính nó cũng tăng hơn nhiều.
So với thông thường.
Cho nên là khi mà phanh gấp thì chiếc xe nó cũng phải tốn một quãng đường dài hơn.
Thì nó mới có thể dừng lại được.
Ngoài ra, những hung thần xe quá tải trọng.
Hàng ngày cày ải trên các cung đường.
Sẽ làm hư hỏng hạ tầng giao thông.
Điều này gây ra thiệt hại về kinh tế cho nhà nước.
Và những ổ gà, ổ voi hoặc những con lươn trên đường.
Luôn là những cái bẫy có thể gây ra tai nạn giao thông cho phương tiện khác.
Vâng, những nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Thậm chí là tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng đã được chỉ ra.
Đó không chỉ là lý thuyết.
Mà trong thực tế, những vụ tai nạn nghiêm trọng do xe quá tải gây ra.
Vẫn thường xuyên xuất hiện tại khắp các địa phương trên cả nước.
Vậy tại sao chúng ta không khắc phục triệt để được tình trạng này?
Có phải chăng là các chế tài, các công cụ xử lý đang có vấn đề?
Hoặc là có thể yếu tố con người trong cả vận hành pháp luật.
Và chấp hành pháp luật đang có vấn đề.
Đâu là những kẽ hở khiến tình trạng này cứ tiếp tục tái diễn?
Ghi nhận thực tế tại trung tâm đăng kiểm này.
Khi xe vào đăng kiểm.
Các chủ xe luôn đưa xe.
Về nguyên bản ban đầu.
Nhưng có lẽ đây chỉ là biện pháp chống đối.
Bởi bằng mắt thường cũng phát hiện ra được.
Trước đó, xe này đã lắp thêm nhiều phụ kiện tăng kích thước thùng hàng.
Từng vết hàn mới trên thùng xe và các thiết bị gắn thêm.
Trước khi đi đăng kiểm thì lại tháo dỡ những cái vị trí mà người ta đã cơi nới.
Để chiếc xe trở lại đúng như hình dạng xuất xưởng.
Và đưa xe đi đăng kiểm.
Khi đó thì họ sẽ dễ dàng vượt qua được.
Kiểm tra trong giai đoạn đăng kiểm.
Và sau khi đăng kiểm xong thì họ lại lắp lại những cái bộ phận cơi nới.
Để giúp cho thùng xe to hơn.
Đây là cái hiện tượng mà đối phó mà phía cơ quan chức năng rất là khó có thể phát hiện và xử phạt.
Sau đăng kiểm, xe lại được cơi nới.
Chính vì vậy, hình ảnh đối lập giữa những chiếc xe đi đăng kiểm.
Và những chiếc xe chạy trên đường vẫn cứ xuất hiện.
Dù có thể đó là cùng một chiếc xe.
Đặc biệt với những chiếc xe quá tải.
Chủ xe và người lái luôn tìm cách để né sự kiểm tra, giám sát của lực lượng chức năng.
Khi có bóng cơ quan chức năng.
Thì gần như không có phương tiện nào xuất hiện.
Tất cả các xe tìm điểm ẩn nấp như thế này.
Việc mà xử lý được một trường hợp là rất khó.
Họ thông tin rồi họ bố trí các cái điểm, các cái xe để mà thông tin.
Khi mà hoạt động để trốn tránh lực lượng kiểm tra.
Trường hợp thì chúng tôi phải tốn nhiều xăng dầu phải.
Phải như là đánh trận giả.
Đánh như là đánh nhận giả.
Thì mới bắt được, mới xử lý được.
Tại các cái điểm, các cái chốt mà mình cần xử lý.
Chứ còn cứ đứng ở đó thì không xử lý được.
Đang rất khó.
Thường xuyên và định kỳ.
Lực lượng chức năng đã tổ chức cho các doanh nghiệp chủ xe.
Ký cam kết thực hiện nghiêm về tải trọng.
Nhưng không ai dám chắc.
Những doanh nghiệp có thực hiện đúng cam kết đó không?
Chỉ biết rằng.
Người dân vẫn hàng ngày.
Quan sát thấy.
Rất nhiều phương tiện như thế này lưu thông trên đường.
Tình hình về trật tự.
Vi phạm về những cái lỗi về.
Tải trọng cũng như là.
Lỗi về tự ý.
Cải tạo cơi nới thành thùng xe.
Vẫn còn tương đối phức tạp.
Quá trình xử lý thì cũng gặp.
Rất nhiều những khó khăn.
Nhiều doanh nghiệp thì.
Đơn vị vận tải thì.
Chưa thực sự là.
Nhận thức đầy đủ.
Và chưa chấp hành tốt.
Có những.
Thời gian thời đầu ra quân.
Chúng tôi phải gặp cái sự chống đối rất là quyết liệt.
Dù lực lượng chức năng.
Nỗ lực tuyên truyền.
Nhưng ở nhiều nơi.
Ý thức chấp hành của chủ xe và người lái xe.
Đều rất đáng lo ngại.
Hãy nghe những lời chia sẻ này.
Anh lái xe.
Một cái xe bình thường như thế này.
Thì bây giờ anh lại quá thêm tải.
Rất là nhiều.
Nếu mà anh đi thì anh thấy nó có nguy hiểm gì?
Và mình thấy cái xử lý.
Chủ yếu là lái xe thôi.
Quan trọng lái xe.
Lái an toàn, lái cẩn thận thì là.
Là không sao.
Tai nạn đa phần là do là lái ẩu thôi.
bởi tại nó ảnh hưởng những cái khác
Ảnh hưởng lên đường này.
Còn cái vấn đề gây tai nạn này.
Thì là chủ yếu là người cầm lái.
Còn không phải là không ảnh hưởng gì.
Nó ảnh hưởng những cái khác.
Các chuyên gia về giao thông cho rằng.
Ý thức tuân thủ pháp luật của chủ xe.
Và lái xe chưa cao.
Do những chế tài còn chưa đủ nghiêm.
Chưa đủ tính răn đe.
Cần có những biện pháp mạnh.
Một bàn tay sắt để dẹp yên nạn xe quá tải.
Để hung thần xe cơi nới.
Không còn hoành hành trên những cung đường.